Phát biểu tại hội nghị Đoàn Chủ tịch Ủy ban Trung ương Mặt trận Tổ quốc Việt Nam lần thứ hai.
Khóa 9 diễn ra tại Hà Nội vào sáng nay ba tháng 7, đồng chí Trần Thanh Mẫn.
Bí thư Trung ương Đảng, Chủ tịch Ủy ban Trung ương Mặt trận Tổ quốc Việt Nam cho biết.
Nhiệm vụ trọng tâm của Mặt trận Tổ quốc các cấp thời gian qua là tập trung triển khai có hiệu quả.
Các nhiệm vụ phòng chống dịch bệnh COVID-19 đã được các cấp các ngành.
Các tầng lớp nhân dân tích cực ủng hộ hàng nghìn tỷ đồng.
Thời gian tới, đồng chí đề nghị Mặt trận Tổ quốc các cấp tiếp tục phát huy sức mạnh.
Khối đại đoàn kết toàn dân tộc, ý chí tự lực tự cường của người dân Việt Nam trong và ngoài nước.
Chú trọng tăng cường sự đoàn kết thống nhất, củng cố vững chắc niềm tin của người dân.
Doanh nghiệp và toàn xã hội vào sự lãnh đạo của Đảng, Quốc hội, Chính phủ và các cấp ủy Đảng.
Chính quyền các cấp tạo nền tảng vững chắc cho sự phục hồi và phát triển của đất nước.